Còn với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Trần Hoàng Danh hay được gọi là Danh Leo vừa bị công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang khởi tố bắt tạm giam.
Tăng vật thu giữ trên 200 g chất tinh thể màu trắng và viên nén màu hồng nghi là ma túy và hàng chục dao tự chế, mã tấu và rìu.
Vào chiều ngày 25 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên thi hành lệnh bắt và khám xét khẩn cấp nơi ở của Danh.
Phát hiện thu giữ 10 bọc ni lông bên trong chứa tinh thể màu trắng và viên nén màu hồng có trọng lượng trên 200 g, danh khai là ma túy.
Gần 70 triệu đồng tiền mặt cùng hàng chục là dao tự chế, mã tấu và rìu.
Tại thời điểm khám xét, lực lượng công an phát hiện trong nhà Danh còn có Phạm Phương Minh Trường và Trần Thanh Phương.
Và qua kiểm tra nhanh, Trường và Phương đã dương tính với chất ma túy này.